Công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam vừa cho biết một vụ cháy lớn vừa xảy ra làm cho 96 kiosk ở chợ Thanh Quýt, phường Điện Thắng Trung bị thiệt hại, ước tính thiệt hại khoảng 7 tỷ đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 11 giờ rưỡi tối qua ngày 5 tháng 3, ngọn lửa đã bất ngờ bùng phát tại chợ.
Do có nhiều vật dụng dễ bắt lửa nên chỉ ít phút sau, đám cháy đã lan sang hầu hết các kiosk.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Quảng Nam đã huy động 9 xe cứu hỏa tới hiện trường để dập lửa.
Đến 7 giờ sáng nay, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn. Nguyên nhân của vụ cháy đang được xác minh làm rõ.